Nằm trong chuỗi hoạt động của tháng thanh niên, hướng tới kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Nghệ An đã tổ chức chương trình Tháng 3 Biên giới nhằm phát huy tinh thần xung kích của tuổi trẻ.
Chương trình Tháng 3 biên giới với chủ đề Làm theo lời Bác, vững bước quân hành, hướng về biên cương Tổ quốc là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động trong tháng thanh niên 2000.
Đây cũng là chương trình hướng tới kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 59 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 29 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Chương trình được tổ chức nhằm phát huy tinh thần sung kích của tuổi trẻ, góp phần bồi đắp ước mơ, hoài bão, tinh thần trách nhiệm cho đoàn viên thanh niên, bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Nhân dịp này, Tổng đội Thanh niên xung phong 5 đã tặng 30 chiếc xe đạp cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học tốt, tặng 500 khăn đỏ cho các em đội viên trường tiểu học, trung học cơ sở Thanh Thủy.